Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà các cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng, những người trên tuyến đầu ngăn chặn xâm nhập cảnh trái phép, phòng chống dịch bệnh COVID-19 lây lan qua biên giới.
Đoàn công tác đã đến thăm, động viên, tặng quà Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng, chốt chống dịch COVID-19 ở xóm Cốc Pàng, thị trấn Trà Lĩnh, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, chốt phòng dịch ở xóm Nhị Đú, xã Cải Viên, đồn biên phòng Lũng Nặng. Tặng quà 40 gia đình chính sách học sinh có thành tích vượt khó.
Bộ Y tế đã tặng vật tư y tế và nhu yếu phẩm trị giá 540 triệu đồng cho hai đồn biên phòng Trà Lĩnh và Lũng Nặm. Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tặng quà cho các đơn vị chốt phòng chống dịch COVID-19.